Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Huỳnh Trúc Vi, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần xây lắp An Giang.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên vì đã dùng danh nghĩa là nhân viên của công ty đưa ra những thông tin sai sự thật.
Để nhận tiền cọc của nhiều người đặt mua đất nền tại các dự án của công ty để chiếm đoạt số tiền trên 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh khám xét nơi ở của đối tượng và thu giữ nhiều tài liệu liên quan.